Mà chúng tôi vừa cập nhật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với ông Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các quyết định lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án Phạm Minh Cường, sinh năm 1986, thường gọi là Cường Quắt.
Là đối tượng hình sự có 3 tiền án, trú tại xã Thụy Xuân, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình về tội cưỡng đoạt.
Quá trình bắt, khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình thu giữ nhiều đồ vật tài liệu có dấu hiệu vi phạm pháp luật, phục vụ công tác điều tra, mở rộng vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án theo đúng quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La cho biết đã ra quyết định khởi tố hai bị can về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước.
Qua công tác nghiệp vụ và kết quả giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can là Trương Minh Tuấn sinh năm.

Thường trú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương, là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cao su Sơn La và Đỗ Thị Duyên, sinh năm 1987, thường trú tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên, là Phó trưởng phòng tổ chức hành chính lao động tiền lương, về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo cơ quan công an, trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2022, Trương Minh Tuấn đã nhiều lần chỉ đạo Đỗ Thị Duyên mua hóa đơn ghi khống nội dung. Hành vi nêu trên đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm hình sự.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt khám xét được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La phê chuẩn. Quá trình bắt giữ, khám xét được đảm bảo đúng pháp luật, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết bệnh viện vừa tiếp nhận.
Một bệnh nhân 12 tuổi trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk trong tình trạng trúng đạn tự chế vào đầu. Các bác sĩ đang tích cực điều trị cho cháu bé.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 13 tháng 11, sau khi tiếp nhận bệnh nhân, các bác sĩ tiến hành mổ cấp cứu và hiện bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Theo mẹ của nạn nhân cho biết, vào chiều ngày 13 tháng 11, nạn nhân đi học về qua nhà bạn chơi thì xảy ra sự việc trên. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an vào cuộc xác minh, điều tra làm rõ.
Vâng thưa quý vị, thêm một vụ cướp ngân hàng vừa xảy ra.
Tối ngày hôm qua, mùng 4 tháng 11, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, Nghệ An xác nhận thông tin trên. Trên địa bàn đã vừa xảy ra một vụ cướp ngân hàng.
Thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 16 giờ cùng ngày. Một đối tượng đã xông vào chi nhánh ngân hàng đóng trên địa bàn phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, Nghệ An để cướp.
Tuy nhiên, vụ cướp không thành công.
Hiện cơ quan chức năng đang trích xuất camera để truy bắt đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn, giai đoạn này trên khu vực biên giới của tỉnh Quảng Trị, vấn đề buôn lậu pháo diễn ra liên tục và có chiều hướng gia tăng.
Chỉ trong một thời gian ngắn thôi, hàng trăm kg pháo đã bị lực lượng chức năng bắt giữ. Các đối tượng vận chuyển pháo bằng nhiều thủ đoạn khác nhau để đưa pháo về nội địa tiêu thụ.
Trong đêm tối hay là lúc rạng sáng, đây là những thời điểm các đối tượng vận chuyển pháo lậu hoạt động trên khu vực biên giới Quảng Trị, rất khó khăn để đấu tranh với các đối tượng vận chuyển pháo lậu.
Hiện nay các đối tượng có những thủ đoạn là canh gác các cái chốt, các tổ công tác, lợi dụng cái giờ nghỉ của bộ đội là thường xuyên lén lút vận chuyển pháo từ bên kia biên giới sang.
Người ta mua pháo nổ về là để trữ, để đến giai đoạn Tết người ta bán kiếm lời.
Các đối tượng chủ đầu nậu buôn bán pháo lậu để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng thường thuê phụ nữ, trẻ em vận chuyển pháo.
Khi bị bắt giữ, mỗi người đều có một hoàn cảnh khác nhau.
Em có ba mẹ con thôi em đã đi.
Ở nhà em làm được, chưa làm gì, em về nhà em viết xe vâng đủ tiền mà.
Kêu nó đi lên chợ chụp về có 300 thì có ba mẹ con đang nói lên chợ về lấy 300 cho con ăn thôi.
Em biết em sai rồi, em biết em sai rồi.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ 21 vụ và 24 đối tượng, tổng tang vật thu giữ trên 1.000 kg pháo các loại.
Đặc biệt, liên tiếp trong hai ngày 18 và 19 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt giữ hơn 350 kg pháo các loại.
Đơn vị đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát mật phục, phối hợp với các đơn vị, các đồn biên phòng và lực lượng chức năng.
Để tăng cường hơn nữa trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Từ đây cho đến Tết Nguyên đán, tình hình buôn lậu pháo sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp, đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ từ các ngành chức năng.
Nếu không có những giải pháp tối ưu nhất, hệ lụy từ pháo sẽ vẫn còn tiếp diễn, gây mất an ninh trật tự trên khu vực biên giới từ việc buôn bán pháo nổ như hiện nay.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn cho biết hiện nay.
Một bộ phận không khí lạnh vẫn đang di chuyển xuống phía Nam. Trong khi đó, miền Trung tiếp tục mưa lớn, gây ngập úng ở nhiều địa phương.
Khoảng đêm nay, ngày 15 tháng 11, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4 đến cấp 5, giật cấp 6, cấp 7.
Ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, trời rét về đêm và sáng.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ phổ biến từ 14 đến 17 độ.
Riêng khu vực vùng núi Bắc Bộ phổ biến từ 11 đến 14 độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Vào đêm qua ngày 14 tháng 11, ở khu vực Thừa Thiên Huế có mưa rất to và rông.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ ngày 15 tháng 11 đến đêm ngày 16 tháng 11, ở khu vực từ Nam Nghệ An đến Quảng Trị.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Cơ quan chức năng cảnh báo người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng các diện tích lúa hoa màu tại các khu vực trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn, gây ngập úng tại các khu đô thị.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cho đến sáng nay 15 tháng 11, tại thành phố Huế, Thừa Thiên Huế, nước các sông tiếp tục dâng cao.
Cả trăm tuyến đường trung tâm biến thành sông.
Trước diễn biến của mưa lũ, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có thông báo cho học sinh toàn tỉnh nghỉ học ngày 15 tháng 11 để đảm bảo an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cho đến 7 giờ ngày hôm nay, mực nước sông Hương đang vượt báo động 3, mực nước sông Bồ gần mức báo động 3.
Với mực nước như hiện nay thì Thừa Thiên Huế đang xấp xỉ đỉnh lũ vào năm 2000.
Vào trưa nay thì lũ trên các sông tiếp tục lên và sẽ đạt đỉnh.
Tại trung tâm thành phố Huế, các huyện như là Phú Lộc, Hương Trà, Hương Thủy có nơi ngập sâu từ 1 cho đến 1,5 mét.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Phú Lộc thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế tăng cường điều tiết phương tiện qua các đoạn đường ngập sâu.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa thực hiện.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế.

tại đây nước đập tràn đã dăng cao và băng qua đường quốc lộ khiến cho rất nhiều phương tiện gặp khó khăn trong việc di chuyển